Trong ngày làm việc thứ ba của Hội nghị Trung ương 8 khóa 12, Ban chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bắc Son, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bằng hình thức cách chức Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11 và Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ 2011-2016 vì những vi phạm nghiêm trọng trong thương vụ AVG.
Đây là kết cục tất yếu của một cán bộ cao cấp nhưng thiếu gương mẫu, chuyên quyền, độc đoán, mất dân chủ, dẫn đến vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đầu năm 2015, ông Nguyễn Bắc Son đã cho ý kiến đồng ý với tờ trình của Vụ Quản lý Doanh nghiệp và có công văn số 408 ngày 3 tháng 2 năm 2015 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Gửi Tổng công ty Mobile Phone thống nhất về mặt nguyên tắc chủ trương đầu tư dịch vụ truyền hình theo đề xuất của Mobile Phone và thực hiện.
Các bước cần thiết chuẩn bị đầu tư dịch vụ truyền hình.
Điều đó đồng nghĩa với việc chấp thuận cho một dự án lớn trong hoạt động sản xuất kinh doanh của MobiFone nhưng không bàn bạc, thảo luận, thống nhất trong Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bất chấp trong kế hoạch sản xuất kinh doanh và đầu tư phát triển của Tổng công ty Mobile Phone năm 2015 không có dự án phát triển đầu tư dịch vụ truyền hình.
Ý như thế mà phong cách độc đoán, gia trưởng, thiếu dân chủ, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc của một cái người đứng đầu, từ đó mà vô hiệu hóa cái ban cán sự đảng của một cái bộ quan trọng như vậy.
Từ sự chấp thuận vội vàng và độc đoán đó, Tổng công ty MobilePhone đã gấp rút lập, trình duyệt và tổ chức thực hiện đề án theo phương thức mua lại cổ phần của Công ty Cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG khi chưa có cơ sở bảo đảm hiệu quả kinh tế.
Trong quá trình phê duyệt, thẩm định dự án, ông Nguyễn Bắc Son cũng không họp.
Trong Ban Cán sự Đảng để thống nhất chủ trương và có biện pháp lãnh đạo, chỉ đạo, mà chỉ họp lãnh đạo bộ để cho ý kiến về dự án.
Cuộc họp không được ghi biên bản, cũng không có thông báo kết luận sau cuộc họp.
Đáng lưu ý, trong cuộc họp này cũng đã có ý kiến còn băn khoăn về tính hiệu quả của dự án nhưng bị bỏ qua.
Vấn đề đặt ra ở đây là.
Vì sao mà cái tổ chức đảng ở đây, đây có tổ chức đảng, có ban cán sự đảng, có các cái tổ chức đảng mà nhiều năm như thế để xảy ra cái vụ việc mà đồng chí ủy viên trung ương, đồng chí bộ trưởng, bí thư ban cán sự lại có thể đứng trên, đứng ngoài cái tổ chức đảng đó để chỉ đạo làm cái việc này.
Thì có thể nói là vấn đề.
Như vậy, bên cạnh sự thiếu tôn trọng tổ chức của người đứng đầu Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông thời kỳ đó, còn có cả sự thiếu trách nhiệm, buông lỏng đấu tranh của các thành viên trong Ban Cán sự Đảng để đồng chí Bí thư mặc sức thao túng.
Trách nhiệm chính là đồng chí Bộ trưởng, đồng chí Bí thư Ban cán sự rồi, nhưng mà cũng phải xem là các thành viên, các đồng chí trong ban cán sự, rồi thành viên của từng đảng viên trong cơ quan, trong cái bộ thông tin truyền thông.
Tôi nghĩ như thế thì mới được. Trách nhiệm từng người phải làm.
Sự buông lỏng đó có thể là do yếu kém, thiếu bản lĩnh, thiếu sức chiến đấu, nhưng cũng có thể là do cả lợi ích cá nhân chi phối.
Trong thực tế thì những cái người đứng đầu mà độc đoán, mà chuyên quyền, mà thiếu dân chủ thì kéo theo một số xu nịnh, nịnh bợ, nhưng vừa rồi thì cũng tiêu cực, không dám đấu tranh. Thì cái việc đó thường như vậy.
Sự độc đoán, gia trưởng, thiếu dân chủ đã vô hiệu hóa cả ban cán sự Đảng bộ.
Đồng thời, ảnh hưởng tiêu cực đến cấp ủy cấp dưới.
Khi mà MobiFone thực hiện dự án này cũng không bàn bạc.
Thảo luận trong Đảng ủy và Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty.
Dẫn đến nhiều vi phạm của tập thể, cá nhân trong Tổng công ty Mobile Phone và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hậu quả là ngân sách nhà nước thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Kéo lùi tiến độ cổ phần hóa Mobile Phone.
Nghiêm trọng hơn là làm tê liệt tổ chức Đảng, dẫn đến nhiều vi phạm của tập thể và cá nhân.
Đây là bài học đau xót, cần rút kinh nghiệm sâu sắc. Mong muốn làm sao qua xem xét cái vụ cụ thể này, rút ra được một bài học. Cái bài học đó có thể ứng dụng ngay vào cho các nơi khác.